Theo Tổng cục Thống kê công bố, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2020 ước đạt gần 2 triệu lượt người.
Cao nhất từ trước đến nay do nhu cầu du lịch, nghỉ dưỡng, thăm thân nhân của khách quốc tế Việt kiều tăng mạnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cụ thể, khách quốc tế đến nước ta trong tháng 1 năm 2020 ước đạt 1,99 triệu lượt.
Tăng 16,6% so với tháng trước và tăng 32,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 38,9%, riêng khách đến bằng đường bộ giảm 5,8.
Hiện nay trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Vì vậy, Tổng cục Du lịch đề nghị các cơ quan quản lý du lịch địa phương, các doanh nghiệp du lịch trên toàn quốc.
Tuyên truyền vận động người dân không đi du lịch đến vùng có dịch, thường xuyên cập nhật tình hình.
Tuân thủ các quy định.
Chỉ đạo thường xuyên của Chính phủ, Bộ Y tế, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, kịp thời báo cáo các cơ quan chức năng.
Và Tổng cục Du lịch khi có tình huống phát sinh đối với khách du lịch.